Trong 24 giờ tới, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Do vậy, tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ trời phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng.
Với thời gian và cường độ nắng thì có xu hướng tăng dần lên.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, khu vực Tây Bắc Bộ có nắng nóng lan rộng.
với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Sự phát triển và mở rộng dần về phía đông nam của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Sẽ khiến cho nền nhiệt độ ở các tỉnh Trung Bộ tăng lên.
Nắng nóng sẽ lan rộng suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Vùng núi phía Tây thuộc các tỉnh, khu vực này thì cần lưu ý.
Do độ ẩm trong không khí giảm thấp xuống dưới 45% với nền nhiệt độ tăng cao.
Nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn là rất lớn, người dân cần đặc biệt lưu ý.
Cảnh giác và không đốt nương rẫy vào thời kỳ này, tránh để xảy ra cháy rừng hết sức nguy hiểm.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nhiệt độ thấp hơn từ 31 đến 34 độ.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, ban ngày thì có nắng nhiều, chiều tối và đêm thì có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung tại khu vực Nam Tây Nguyên và ven biển ở Nam Bộ.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên là từ 30 đến 33 độ.
Và Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, hầu khắp các nơi trên khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió phổ biến là có cường độ trung bình nên không gây ra biển động.
Ngoài ra thời tiết các vùng biển chủ yếu là ít mưa, tầm nhìn xa thoáng.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, không mưa, ngày nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 22 đến 32.